Thưa quý vị, viêm gan C là tình trạng nhiễm trùng gan do siêu vi viêm gan C HCV gây ra.
Bệnh khiến các tế bào gan bị viêm, gây rối loạn chức năng gan.
Theo thời gian, tình trạng viêm trong mô gan có thể hình thành các tổn thương xơ chai vĩnh viễn.
Dẫn đến nhiều biến chứng nguy hiểm như sơ gan và ung thư gan.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về phương pháp điều trị, phòng ngừa bệnh viêm gan C.
Viêm gan C do virus HVC gây ra và được chia thành hai dạng là viêm gan C cấp tính và viêm gan C mạn tính.
Ở giai đoạn cấp tính, bệnh nhân thường chỉ bị bệnh trong thời gian ngắn, dưới 6 tháng và thường ít triệu chứng.
Khoảng 1 phần 3 số bệnh nhân mắc bệnh có thể tự chống lại.
Và tiêu diệt virus mà không cần điều trị.
Tuy nhiên, sau khi chuyển sang giai đoạn mãn tính, nếu không được điều trị.
Bệnh nhân sẽ không thể tự khỏi bệnh và có thể phải đối mặt với những tổn thương gan nghiêm trọng.
Ở giai đoạn này, bệnh nhân đã bắt đầu xuất hiện một số triệu chứng rõ ràng hơn như mệt mỏi.
Khó tập trung, hay có cảm giác lo lắng, chán nản, bất an, hay bị đau cơ, đau khớp.
Tuy nhiên, phần lớn bệnh nhân đều không phát hiện vì những triệu chứng khá mơ hồ.
Và dễ nhầm lẫn với nhiều bệnh thông thường khác.
Dẫn tới ủ bệnh nhiều năm và không được điều trị kịp thời.
Đầu tiên xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi.
Thưa bác sĩ có thể cho biết đối với căn bệnh viêm gan C thì sẽ gây ra những cái biến chứng nguy hiểm ra sao ạ?
Đối với viêm gan C thì nó chưa có những cái nghiên cứu nhiều ở các cộng đồng.
Nhưng người ta ước tính ở Việt Nam của chúng ta thì cũng phải khoảng xấp xỉ khoảng 1% dân số.
Tức là chúng ta cũng có phải gần đến.
Triệu người chứ không phải là ít virus viêm gan C.
Virus viêm gan C thì nó có một cái đặc tính nguy hiểm là khi bị nhiễm viêm gan virus C thì thường là phần lớn trong số họ.
Thậm chí là 70-80% sẽ chuyển thành mãn tính.
Chính vì vậy mà người ta khuyến cáo mà khi có virus viêm gan C là nên sớm điều trị.
Vì chờ nó thành mãn tính thì lúc đấy sẽ trở thành những cái bệnh mà có nguy hiểm hơn.
Khi mà nó đến giai đoạn xơ gan thì cũng giống như xơ gan chung.
Nó cũng gây ra có thể xuất huyết tiêu hóa, nhiễm trùng của dịch cổ trướng.
Rồi là rối.
Gây ra bệnh não do gan cũng như là gây ra ung thư gan.
Hiện nay thì chúng ta có những cái phương pháp nào để điều trị căn bệnh này?
Rất may mắn là viêm gan virus C thì chúng ta hiện nay là chúng ta đã có thuốc điều trị đặc hiệu.
Tí dụ như nếu trong trường hợp không xơ gan thì người ta có thể chỉ sử dụng có 3 tháng liên tục.
Còn nếu có xơ gan thì có thể kéo dài đến 6 tháng.
Thì tỷ lệ nó thành công đạt tới từ 90 đến 95% là sạch được virus.
Tuy nhiên thì những người này sạch virus rồi thì chúng ta vẫn phải tầm soát.
Ung thư gan. Bởi vì là vẫn có nguy cơ là có cái ung thư gan sau khi đã sạch virus.
Nhưng mà có đặc điểm là bệnh gan nó sẽ chậm hết lại.
Vâng, câu hỏi cuối mà chúng tôi muốn được nhờ bác sĩ chia sẻ đó là bác sĩ có thể cho biết.
Đối với căn bệnh viêm gan C thì chúng ta sẽ phòng bệnh ra sao ạ?
Rất tiếc là hiện nay viêm gan C thì người ta lại chưa có thuốc vaccine để chúng ta phòng bệnh.
Tuy nhiên thì nếu chẳng hạn như vì tính theo con đường lây.
Hiện nay con đường lây của chúng ta thì chúng ta có thể là đỡ lo lắng về chuyện lây.
Nhiễm. Bởi vì kim tiêm là chúng ta dùng riêng.
Tất cả mọi thứ thì dao cạo râu hay mọi thứ gần như chúng ta đã dùng riêng hết rồi.
Những con đường lây nhiễm ít, nhưng mà chủ yếu chúng tôi cho rằng hiện nay.
Cái đối tượng mà thí dụ như tiêm chích chẳng hạn.
Thì đấy là những người mà rất là dễ có thể phải lây truyền cho lẫn nhau.
Thì đấy cần lưu ý.
Chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Khi ở giai đoạn đầu, viêm gan C sẽ ít biểu hiện triệu chứng.
Cho đến khi người bệnh cảm thấy được các biểu hiện của viêm gan.
Thì lúc đó các tổn thương đã hình thành.
Để phòng ngừa mắc viêm gan C, mỗi người hãy tự chủ động thăm khám sức khỏe định kỳ.
Xét nghiệm máu thường xuyên nhằm sàng lọc nguy cơ mắc viêm gan C.
Nếu phát hiện ra mình đã nhiễm virus HCV.
Cần tích cực điều trị theo phác đồ của bác sĩ chuyên khoa và tái khám theo lịch.
để đem lại hiệu quả cao.
Ngoài ra, cần bảo vệ lá gan của mình trước các tác động xấu bằng cách.
Không uống rượu bia, tránh các loại thuốc làm gan suy yếu.
Trước khi sử dụng bất kỳ loại thuốc hay thực phẩm chức năng nào.
Cần tham khảo ý kiến từ bác sĩ chuyên khoa.
Hạn chế khả năng lây nhiễm virus HCV, không dùng chung đồ sinh hoạt cá nhân.
Như bàn chải đánh răng, dao cạo, khăn mặt, sử dụng biện pháp an toàn khi quan hệ tình dục.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Chúng tôi hy vọng thông qua chương trình, quý vị khán giả sẽ có cái nhìn toàn diện hơn.
Về virus viêm gan C. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.